Liên thông kết quả xét nghiệm giữa các bệnh viện hạng đặc biệt và hạng 1.
Đến năm 2020, thực hiện liên thông xét nghiệm đối với các bệnh viện trong cùng một địa bàn tỉnh, thành phố.
Đến năm 2025, liên thông xét nghiệm ở tất cả các cơ sở khám chữa bệnh trên toàn quốc.
Nhìn về tổng thể thì đó là cái lợi rõ ràng.
Nhưng dường như mọi việc không hề đơn giản.
Ghi nhận sau một tháng triển khai tại một số bệnh viện cho thấy.
Khi bệnh nhân chuyển viện, kết quả xét nghiệm của bệnh viện đã điều trị trước đó.
Không được công nhận tại bệnh viện mới chuyển đến.
Ông Nguyễn Ngọc Điệp có bệnh huyết áp và tiểu đường.
Ông xét nghiệm máu tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Xô cách đây ít hôm.
Khi chuyển sang Bệnh viện Thể thao Việt Nam, kết quả xét nghiệm này không được chấp nhận.
Mặc dù Bệnh viện Hữu nghị Việt Xô là bệnh viện hạng 1.
Tức là tuyến trên của Bệnh viện Thể thao Việt Nam.
Tôi ở bệnh viện Việt Xô thì cứ một quý là tôi đến khám một lần.
Bởi vì tôi có bệnh huyết áp và tiểu đường.
Cho nên trước khi đến đây thì tôi có mang kết quả đến.
Thì các bác sĩ ở đây không sử dụng kết quả ở bệnh viện khác.
Mà các bác sĩ bắt tôi làm lại từ đầu tất cả các xét nghiệm.
Điều đáng nói là hiện nay, máy xét nghiệm tại bệnh viện thể thao đã bị hỏng.
Và toàn bộ xét nghiệm của bệnh viện đều phải thuê một đơn vị tư nhân thực hiện.
Nhưng bệnh viện lại không chấp nhận kết quả xét nghiệm của bệnh viện tuyến trên gửi xuống.
Giải thích về vấn đề này, đại diện Bệnh viện Thể thao Việt Nam cho rằng.
Việc không công nhận kết quả xét nghiệm do Bộ Y tế chưa có quy định liên thông ở tuyến dưới.
Cái việc này thì từ trước đến nay nó chưa có một cái thống nhất trong toàn ngành y tế.
Về cái việc này sử dụng cái kết quả của các cơ sở khám chữa bệnh với nhau.
Và tùy thuộc vào mỗi cơ sở và quan điểm của mỗi từng người.
Những bệnh viện hạng 1 và đặc biệt có thể liên thông kết quả với nhau.
Nhưng các bệnh viện tuyến dưới có thể từ chối kết quả xét nghiệm của các bệnh viện hạng 1 và đặc biệt này.
Lãnh đạo Bộ Y tế cho biết đây là việc rất hy hữu. Tuyến dưới thì ít khi mà không chấp nhận của tuyến trên, rất rất ít. Nếu có đi nữa thì chỉ hạn hữu mình nhìn này, soi đuốc đi rồi mới tìm được. Đấy. Còn là tại sao mà người ta làm ở các cái tuyến trên trước, các tuyến trực thuộc bộ, các cái bệnh viện là hàng một, vì đối với những bệnh viện đấy làm rất nhiều các xét nghiệm. Còn các cái bệnh viện ở tuyến dưới thì chỉ làm những cái xét nghiệm ở mức.
Rất là đơn giản, rất là ít tốn kém, rất là ít tiền.
Tất cả những cái đấy mà ổn rồi mà tạt xuống tuyến huyện, tuyến xã thì rất đơn giản.
Bộ Y tế và hầu hết các bệnh viện đều cho rằng.
Chủ trương liên thông kết quả xét nghiệm là việc làm cần thiết.
Tạo thuận lợi cho người bệnh và chống lạm dụng xét nghiệm.
Để thực hiện điều này, cần có lộ trình thực hiện từ tuyến trên đến tuyến dưới.
Tuy vậy, để các bệnh viện công nhận kết quả xét nghiệm của nhau cũng còn rất nhiều vấn đề.
Trong đó, những vướng mắc về thủ tục giấy tờ liên thông.
Cũng là rào cản khiến cho việc liên thông xét nghiệm.
Tại các bệnh viện trực thuộc Bộ Y tế vẫn gặp khó khi triển khai.
Cháu bé này được chuyển từ Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển Uông Bí.
Lên Bệnh viện Nhi Trung ương.
Trong giấy chuyển viện, bác sĩ đã ghi tóm tắt bệnh án.
Và một vài chỉ số xét nghiệm huyết học đã thực hiện.
Nhưng bác sĩ tại Bệnh viện Nhi Trung ương cho rằng.
Cháu cần làm lại hầu hết tất cả các xét nghiệm.
Mặc dù Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển nằm trong top bệnh viện hạng 1. Ở đấy các bác lấy máu nhiều quá mà lấy nhiều lần không được ấy, thế là nó chắc cũng phải tầm hơn chục lần. Thế đau quá, nó khóc nhiều quá, nó yếu, nó không ăn được nữa.
Mỗi ngày, Bệnh viện Nhi Trung ương tiếp nhận khoảng 3.000 lượt bệnh nhân đến khám.
Nhưng số lượng xét nghiệm được liên thông tại Bệnh viện Nhi Trung ương.
Chỉ đếm trên đầu ngón tay.
Nguyên nhân là do bệnh viện tuyến dưới không chuyển đủ dữ liệu xét nghiệm lên tuyến trên.
Và chất lượng xét nghiệm ở tuyến dưới còn nhiều hạn chế.
Việc lo lắng về chất lượng xét nghiệm.
Ở các bệnh viện khác nhau là điều hoàn toàn hợp lý.
Hiện nay, Bộ Y tế vẫn chưa ban hành hướng dẫn.
Danh mục cụ thể các xét nghiệm sẽ liên thông.
Những trường hợp bệnh nhân nặng.
Có thể là buổi sáng bệnh nhân ở các cái tuyến.
Đã chuyển chúng tôi đã làm rồi.
Nhưng mà tình hình bệnh nhân nặng thì bác sĩ vẫn có dựa theo.
Tình hình bệnh nhân để chỉ định xét nghiệm.
Và lấy cái lợi ích bệnh nhân làm trung tâm.
chất lượng xét nghiệm giữa các cơ sở điều trị
và giữa các tuyến điều trị là điều hoàn toàn hợp lý
Điều trị hiện nay nhìn chung chưa đồng đều.
Chất lượng xét nghiệm thường tốt hơn.
Ở các bệnh viện tuyến trung ương và tuyến tỉnh.
Chất lượng còn hạn chế ở các bệnh viện tuyến dưới.
Cục Quản lý khám chữa bệnh Bộ Y tế.
Đã xây dựng các tiêu chí ba loại xét nghiệm.
Hóa sinh, huyết học và vi sinh.
Mỗi xét nghiệm có 20 đến 30 chỉ số.
Thực hiện liên thông xét nghiệm.
Đây là cơ sở để các bệnh viện công nhận.
Và có thể sử dụng kết quả xét nghiệm của nhau.
Trong các trường hợp xét nghiệm đó.
Có giá trị sử dụng trong một thời gian.
Và trên cơ sở tình trạng người bệnh.
Tùy thuộc vào loại xét nghiệm và ca bệnh.
Bác sĩ điều trị có thể chỉ định xét nghiệm lại.
Trong ngày, trong tuần hoặc từ 3 đến 6 tháng.
Mỗi một lĩnh vực chúng tôi cũng tính toán.
Khoảng từ 20 đến 30 cái xét nghiệm.
Có thể được sử dụng, công nhận.
Để sử dụng đối với lẫn nhau.
Tuy nhiên thì chúng tôi cũng phải nhấn mạnh một ý là.
Ngoài cái khả năng.
Sử dụng lại như vậy.
Thì bác sĩ hoàn toàn phải có một cái quyền.
Là có cái chỉ định cái xét nghiệm cần thiết.
Nó tùy thuộc hoàn toàn.
Và cái tình trạng của bệnh nhân.
Lạm dụng xét nghiệm và cho xét nghiệm.
Trùng lặp là có xảy ra.
Cho nên cần có sự kiểm tra quản lý.
Để hạn chế sai sót hay tiêu cực.
Cụ thể là chất lượng xét nghiệm phải được bảo đảm.
Thông qua quy trình quản lý chặt chẽ.
Bên cạnh đó, các cơ sở y tế.
Phải xác định được danh mục những xét nghiệm.
Có thể sử dụng lại kết quả.
Trong khoảng thời gian nhất định.
Bác sĩ khi chỉ định xét nghiệm chiếu chụp.
Phải rà soát những kết quả xét nghiệm nào.
Bệnh nhân đã có không cần làm lại.
Xét nghiệm nào chưa có, cần bổ sung.
Mới được chỉ định làm, tránh lãng phí.
Tốn kém tiền bạc, thời gian và công sức.
Của bệnh nhân. Với những xét nghiệm đắt tiền.
Nếu bắt buộc phải chỉ định làm lại.
Thì cần tư vấn giải thích, tránh gây.
Bức xúc cho người bệnh. Đồng thời.
Các bệnh viện cùng hạng cần phải có quy định.
Nội kiểm ngoại kiểm chuẩn mực.
Để chấp nhận kết quả xét nghiệm của nhau.
Tránh tình trạng một số bệnh viện cùng hạng.
Khi bệnh nhân từ bệnh viện này chuyển sang.
Bệnh viện kia vẫn phải làm lại xét nghiệm.
Không cần thiết.
Thưa quý vị, các bệnh viện đều đồng tình.
Với việc liên thông kết quả xét nghiệm.
Tuy nhiên, phải giải quyết được những vướng mắc.
Về thủ tục giấy tờ liên thông.
Nâng cao chất lượng nhân lực, trang thiết bị.
Vật tư kỹ thuật, bảo đảm độ tin cậy.
Và chính xác khi sử dụng kết quả xét nghiệm.
Lúc đó mục tiêu giảm thiểu.
Những bất cập trong thanh toán chi phí.
Bảo hiểm y tế mới thực sự có hiệu quả.
Chương trình Điểm tựa tương lai xin được kết thúc.
Tại đây. Xin kính chào và hẹn gặp lại.